Mời quý vị cùng điểm qua một số thông tin về thời tiết.
Thưa quý vị, ngày hôm nay thì toàn miền Bắc sẽ hết mưa và xuất hiện nắng trở lại.
Chủ yếu là sẽ xuất hiện vào trưa và chiều.
Còn tại khu vực Đông Bắc Bộ thì do ảnh hưởng bởi gió đông từ biển.
Nên sáng ngày hôm nay thì sẽ có thể có sương mù nhẹ.
Điều này sẽ khiến cho tầm nhìn giảm thấp.
Chính vì vậy nên quý vị cần lưu ý khi di chuyển trên đường.
Và bật đèn cảnh báo đối với những đoạn đường cua khuất tầm nhìn.
Nhiệt độ toàn miền Bắc ngày hôm nay sẽ ở mức nhiệt là từ 28 đến 30 độ C.
Còn tại khu vực Nam Bộ thì ngày hôm nay trời sẽ không mưa.
Trong ngày có nắng gián đoạn, thời tiết khá nóng và khó chịu.
Về chiều và đêm thì có thể sẽ xuất hiện một vài cơn mưa rào giải nhiệt.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ 31 đến 34 độ C.
Vừa rồi là những lưu ý về thời tiết đáng chú ý.